Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, hôm qua 15 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới thăm khu di tích nhà kỷ niệm cách mạng Hồng Nham tại thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ xúc động được đến thăm khu căn cứ Trung ương phương Nam của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thời kỳ đấu tranh vinh quang trước khi giành được chính quyền, căn cứ Hồng Nham, thành phố Trùng Khánh.
Bộ trưởng nhấn mạnh nơi đây là nơi làm việc của các nhà lãnh đạo tiền bối của Trung Quốc như Mao Trạch Đông.
Chu Ân Lai để chỉ đạo công tác xây dựng Đảng, đoàn kết mặt trận nhân dân, xây dựng lực lượng vũ trang.
Giành chính quyền, bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Nơi đây cũng là địa chỉ làm việc của đồng chí Hồ Quang, tức Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã từng tham gia văn phòng Bát Lộ quân Trung Quốc thời gian từ năm 1939 đến năm 1940.
Trong thời gian này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã làm việc với đồng chí Chu Ân Lai.
Trao đổi kinh nghiệm lãnh đạo cách mạng hai đảng, hai nước.
Mối quan hệ đoàn kết gắn bó cách mạng giữa hai nước tiếp tục được phát huy và duy trì phát triển cho đến ngày nay.
Các thế hệ cách mạng tiếp tục noi gương và làm sâu sắc, hiệu quả hơn những thành quả quan trọng này.
Trong bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam Trung Quốc.
Trong sổ lưu niệm tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm viết.
Chúng tôi tự hào về mối quan hệ gắn bó keo sơn, đời đời bền vững Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm Trung tâm Chỉ huy Giao thông thành phố Trùng Khánh.
Thăm bảo tàng quy hoạch thành phố và đồn cảnh sát Đại Dương Câu thuộc cảnh sát quận Du Trung, công an thành phố Trùng Khánh.